Theo báo cáo kết quả các giải pháp giảm tỷ lệ tử vong tại thành phố của Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh ngày 9 tháng 9, tính đến thời điểm hiện nay, thành phố có 80.585 người F0 cách ly tại nhà, 35.176 người F0 đang cách ly tại cơ sở cách ly quận, huyện, phường, xã, 40.762 người bệnh đang điều trị tại bệnh viện.
Tổng số ca đang cách ly và điều trị, số ca mắc mới trong ngày, số ca nhập viện và xuất viện trong ngày đều có xu hướng tăng.
Điều này phù hợp với tình hình đẩy mạnh công tác xét nghiệm trên diện rộng để bóc tách các trường hợp F ra khỏi cộng đồng trên địa bàn thành phố.
Số ca F0 cần nhập viện vẫn còn cao hơn số ca xuất viện. Tuy nhiên, khoảng cách này đang được thu hẹp dần.
Dự báo trong thời gian tới, số ca xuất viện sẽ bằng hoặc cao hơn số ca nhập viện.
Số lượng F cách ly tại nhà cũng có xu hướng tăng nhanh.
Do thành phố đẩy mạnh triển khai chăm sóc và theo dõi f tại nhà.
Tỷ lệ F cách ly tại nhà cần nhập viện có xu hướng giảm, có thể liên quan tới triển khai các trạm y tế lưu động.
Tại địa bàn phường, xã, thị trấn và gói thuốc điều trị covid mười chín tại nhà.
Số trường hợp nhập viện với tình trạng nặng cần hỗ trợ hô hấp vẫn còn cao, tương ứng số tử vong vẫn đang ở mức cao.
Được sự hỗ trợ về nhân lực của Bộ Quốc phòng, Sở Y tế đã triển khai 520 trạm y tế lưu động ở 22 quận, huyện.
và thành phố Thủ Đức để chăm sóc và quản lý người F đang cách ly tại nhà.
Ngày 24 tháng 8, Hội đồng Nhân dân thành phố ban hành nghị quyết về chính sách đặc thù hỗ trợ động viên cho lực lượng tuyến đầu.
Tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Sở Y tế đã có văn bản yêu cầu các ủy ban nhân dân tp Thủ Đức, quận, huyện, các đơn vị trực thuộc.
Khẩn trương chi ngay tiền hỗ trợ theo quy định.
Tuy nhiên, do các đối tượng được hưởng chính sách, đặc biệt là đối tượng tham gia trực tiếp và gián tiếp, bị giới hạn.
Do đó các đơn vị đang giả soát và lập danh sách lại, chưa chi tiền cho các đối tượng được hưởng.